Ca tử vong do COVID-19 trong một ngày.
Hay Mỹ cải tạo sân tennis và công viên thành bệnh viện giã chiến.
Đó là những thông tin đáng chú ý nối tiếp ngay sau đây.
Thế giới vừa chứng kiến một kỷ lục buồn với hơn 4.800 ca tử vong do COVID-19 chỉ trong một ngày.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu đã trên 784.000.
Trong khi có 37.781 ca tử vong tại 201 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đáng chú ý, Mỹ vẫn ghi nhận số ca mắc mới kỷ lục.
Số ca mắc tại Italia vượt 100.000 và Tây Ban Nha đã vượt Trung Quốc về số ca mắc.
Tại Mỹ, cụm sân quần vợt giải Mỹ mở rộng ở New York sẽ được tạm dùng làm bệnh viện dã chiến.
Với 350 giường bệnh, việc chuyển đổi các sân thi đấu trong nhà này sẽ được bắt đầu từ hôm nay.
Ngoài ra, công viên trung tâm ở thành phố New York cũng sẽ được trưng dụng để xây dựng bệnh viện dã chiến.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày hôm qua đã thông qua 4 nghị quyết.
Theo hình thức bỏ phiếu bằng văn bản.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử Hội đồng Bảo an áp dụng cơ chế bỏ phiếu đặc biệt này.
Do không thể họp trực tiếp tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York vì ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.